Dự án luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước là một trong nhiều dự án luật được đại biểu Quốc hội cho ý kiến và xem xét thông qua tại kỳ họp thứ hai này.
Điều mà nhiều đại biểu quan tâm đó là làm sao để các quy định trong dự luật bảo vệ được tốt nhất quyền và lợi ích hợp pháp của người bị oan sai.
Số tiền trên 2 tỷ đồng bồi thường oan sai trong vụ kiện đòi bồi thường của ông Huỳnh Văn Nén.
Người đàn ông mang hai án oan sai gây chấn động dư luận thời gian qua đã bộc lộ rất rõ những bất cập của công tác đi đòi bồi thường của người dân.
Không chỉ có ông Huỳnh Văn Nén mà rất nhiều người khác như Nguyễn Thanh Trấn hay Trần Văn Thêm và nhiều người dân khác đều rất vất vả khi đi chứng minh quyền lợi của mình.
điều mà nhiều đại biểu quan tâm đó là làm sao để các quy định trong dự luật bảo vệ được tốt nhất quyền và lợi ích hợp pháp của người bị oan sai